xong đó là bắt đầu xây xỉn thi
bắt đầu cá cựp đua xe
Công cộng. Thưa quý vị, từ thực tế các vụ án xảy ra trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk cho thấy tình trạng thanh thiếu niên ở các buôn làng.
Trên địa bàn tỉnh vi phạm pháp luật đang trở nên đáng báo động. Điều đáng nói là.
Các buôn sau khi ăn nhậu say đã kéo nhau đến các buôn khác gây rối đánh nhau. Và điều này thì đã tạo nên sự thù oán dai.
tuy trạng nhậu trong buôn
Có xảy ra mâu thuẫn lẫn nhau nên nhiều lần mang theo hung khí tìm nhau để giải quyết. Thực trạng này kéo dài đã làm cho tình hình an ninh trật tự trở nên phức tạp, người dân sống trong các buôn luôn nơm nớp lo sợ. À, trong buôn cũng hay có mấy nhóm nhậu, sau đó là bắt đầu say xỉn thì bắt đầu cá cược đua xe, đánh nhau.
Đá đập bàn gì đấy, cầm dao đồ đấy để cọi nhau, để đánh nhau. Tình trạng nhậu trong buôn cũng coi như thường xuyên luôn. Bữa giống chữ nhột.
Trực tiếp từ sáng tới chiều.
Sau khi nghe công an xã.
Thông báo về những vi phạm.
Của số thanh niên cá biệt này.
Trong thời gian qua và trực tiếp nghe chính họ đọc bản kiểm điểm của mình.
Thì các mục sư già làng trong buôn rất buồn lòng. Tôi cũng hiểu tại sao bà con mình trong bảy buôn là đánh nhau với nhau. Mà bà con bảy buôn là anh em với nhau, như Bác Hồ đã nói, 54 dân.
Tại buổi tuyên truyền pháp luật, hòa giải mâu thuẫn này.
Sau khi nghe các mục sư, già làng, cán bộ chính quyền và công an các cấp giải thích.
Chỉ rõ những việc làm, hành vi sai trái của mình.
Thì các thanh niên cá biệt trong bảy buôn của xã Gia Nhuôn.
Đã hiểu ra những hành vi của mình từ lâu nay là vi phạm pháp luật.
Và cam kết sẽ không để xảy ra tình trạng mâu thuẫn và đánh trả thù giữa các buôn.
Qua sự tập huấn này, tôi nghĩ rằng bà con trong bảy buôn cũng như thanh niên.
Sẽ có một cái hướng mới, nhất là trong bà con tín đồ Tin Lành.
của trong bảy buôn
Trong bảy môn, sống phải tốt đời, đẹp đạo, đoàn kết cho tốt, làm ăn cho tốt.
Xây dựng đất nước văn minh, phát triển từ gia đình, nhất là từ bản thân mình.
Đến gia đình, đến buôn làng, đến quê hương, đến đất nước.
Thực trạng thanh thiếu niên trong các buôn làng trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Uống rượu bia say dẫn đến vi phạm pháp luật, gây mâu thuẫn thù oán giữa các buôn với nhau.
Đang trở nên đáng báo động.
Nhiều vụ án đau lòng xuất phát từ mâu thuẫn giữa các buôn đã xảy ra.
Thực trạng đó đòi hỏi cán bộ chính quyền, các ban ngành đoàn thể.
Ngay từ thôn, buôn, xã và công an các cấp cần sát sao kịp thời nắm bắt tình hình.
Để sớm có giải pháp ngăn ngừa những điều đáng tiếc xảy ra.
Chiều qua, một tên cướp đã cầm súng đe dọa nhân viên ngân hàng ở Vĩnh Long.
Lấy đi hơn 200 triệu đồng.
Thời gian khống chế và cướp ngân hàng diễn ra chỉ trong khoảng 3 phút.
Và được camera an ninh ghi lại.
Ngay trong tối qua, Công an tỉnh Vĩnh Long đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Và truy tìm thủ phạm.
Trực tiếp Đại tá Phạm Văn Ngân, Phó Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã chủ trì cuộc họp khẩn đánh giá diễn biến vụ cướp, phân tích kết quả khám nghiệm hiện trường.
Để tiến hành các bước điều tra truy bắt thủ phạm gây án.
Theo đó, vào khoảng 15 h 20 phút ngày 27 tháng 9, một người đàn ông khoảng trên dưới 40 tuổi.
Đầu đội mũ bảo hiểm màu đỏ, bịt mặt, đeo găng tay, bước vào phòng giao dịch.
Nghi phạm móc vật giống khẩu súng đe dọa những người có mặt nằm xuống.
Ném túi sách về phía nhân viên buộc bỏ tiền vào bên trong.
Lấy được tiền, tên cướp tay xách túi, tay cầm súng, ra lấy xe tay ga hiệu Airblade không có biển số.
Nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Theo nguồn tin của phóng viên thì toàn bộ diễn biến vụ cướp diễn ra chỉ trong khoảng 3 phút đồng hồ.
Thời điểm xảy ra vụ cướp, trong ngân hàng có khoảng 7 người, gồm nhân viên, khách giao dịch và một bảo vệ.
Ngân hàng đã kiểm đếm và số tiền bị cướp là khoảng 207 triệu đồng.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã gửi nhận diện của tên cướp cho công an các đơn vị địa phương lân cận để phối hợp truy bắt.
Đây là vụ cướp ngân hàng táo tợn thứ hai tại các tỉnh miền Tây.
Trước đó vào ngày 26 tháng 4 thì một đối tượng dùng súng giả xông vào phòng giao dịch của ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh, cướp đi hơn 1,5 tỷ đồng cùng 35.900 đô la Mỹ.
Và đối tượng gây ra vụ cướp này sau đó đã bị bắt giữ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 14 giờ 55 phút chiều nay.
Còn bây giờ xin được mời chị Thu Thủy và chị Minh Hương tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những tin tức mà chị vừa cập nhật.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã, nhưng trước hết thì mời quý vị cùng nghỉ ngơi trong.
và chương trình an ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu bục lệnh truy nã

một trăm hai mươi ba cho sự tự tin của gia đình mình
Kết hợp ba loại kem đánh răng trong một.
PS123 giúp ngừa sâu răng, trắng răng và hơi thở thơm mát.
Tự tin cho cả gia đình từ ba loại kem đánh răng trong một.
Dòng sản phẩm PS bảo vệ 1.
Tôi sẽ dự một buổi trình diễn thời trang tại New York.
Nhưng tóc tôi xơ rối không thể vào nếp.
Bí quyết từ nhà tạo mẫu tóc Tresemme Keratin Smooth.
Giúp tóc vào nếp suôn mượt đến 48 giờ.
Chuẩn salon vào nếp siêu mượt đến 48 giờ.
Tresemme, tóc đẹp chuẩn salon tại nhà.
Răng nhạy cảm thực sự có thể được phục hồi.
Kem đánh răng Sensodyne Repair and Protect thật sự có thể giúp phục hồi răng nhạy cảm.
Bằng cách tạo nên lớp bảo vệ vững chắc, bao phủ vùng răng nhạy cảm, giúp giảm ê buốt hiệu quả.
Đây là một công nghệ vượt trội trong lĩnh vực răng nhạy cảm.
Mỗi tuần tôi chọn một niềm vui.
Chọn tới chọn lui.
Chọn làm người giàu.
Trúng 5 tỷ rồi.
Omo đã sạch nay còn sang.
Cơ hội đổi đời với trăm tỷ mỗi tuần.
Sưu tập trọn bộ 10 con quay thần tông khi mua một lốc sữa Fristi bất kỳ từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2010.
Fristi mới, nay bổ sung vitamin D, giúp bé vui khỏe mỗi ngày.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng.
Giàng A Sùng, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại bản Nà Bủng 1, xã Nà Bủng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Về tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử.
Đối tượng này cao 1m60, dái tay vuông và có nốt ruồi chấm cách 1 cm dưới sau đầu lông mày phải.
Bên cạnh đó, chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã của Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Đối với hai đối tượng cùng về tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử.
Đối tượng Lầu A Già sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại bản Thẩm Mỹ A, xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Cao 1m65, sống mũi thẳng và có sẹo dài 2 cm sau đầu lông mày trái.
Và đối tượng Lò Văn Mua sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại bản Co Mị, xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.